Như chúng ta đã biết, biện pháp quan trọng nhất để phòng ngừa COVID-19 là rửa tay thường xuyên.
Vì thế, từ khi bắt đầu dịch, nước rửa tay được người dân tìm mua nhiều nhất.
Để có sản phẩm sử dụng, nhiều người còn đặt hàng online mà chưa thực sự quan tâm tới nguồn gốc xuất xứ.
Đây là cơ hội cho nhiều đối tượng lợi dụng trục lợi bằng việc sản xuất các loại nước rửa tay không bảo đảm chất lượng.
Đây là một số loại nước rửa tay khô, nước sát khuẩn tay được Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc.
Mỹ phẩm Thực phẩm Hà Nội xác định có chứa cồn công nghiệp methanol.
Theo thống kê, từ giữa tháng 2 đến nay, trung tâm này đã phát hiện hàng chục sản phẩm không đảm bảo an toàn như thế.
Tổng số đến nay thì trung tâm đã làm được là 52 mẫu, thì trong đó là có 23 mẫu.
Tức là trên 40% cái sản phẩm đã có cái hàm lượng methanol rất là cao.
Thậm chí có những mẫu là methanol gần như là.
Theo quy định, thành phần chính của dung dịch rửa tay khô là cồn y tế.
Tức cồn y tế 70 đến 75 độ, giúp sát khuẩn nhanh và tiện lợi.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, một số cơ sở dùng cồn methanol thay thế để giảm chi phí sản xuất.
Trong khi đây là loại cồn công nghiệp, việc tiếp xúc gần có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe người dùng.
Thì methanol là một hóa chất công nghiệp rất là độc, không sử dụng trong y tế vì có rất nhiều đường gây độc.
Trong đó cái việc tiếp xúc thông qua da cũng là một đường gây độc.
Nếu mà với lượng lớn thì cũng có thể nó gây kích ứng, kích ứng da.
Thậm chí với lên mắt thì có thể gây kích ứng mắt, có nhiều trường hợp là kích ứng gây mờ mắt, giảm thị lực.
Còn trường hợp mà ngộ độc thì đa phần chủ yếu gặp được ngộ độc là trên trường hợp là do uống.
Chứ không có trường hợp mà ngộ độc cấp do sử dụng trên cái việc tiếp xúc.
Thực tế rất khó để nhận diện, phân biệt sản phẩm nước rửa tay đảm bảo.
Và nước rửa tay chứa cồn công nghiệp bằng cảm quan.
Vì vậy, chuyên gia khuyến cáo người dân cần mua hàng tại các địa chỉ tin cậy.
Tìm hiểu kỹ trước khi mua, nhất là những dung dịch rửa tay khô handmade.
Người dân sẽ phải mua ở những cơ sở tin cậy.
Ví dụ như là ở các cái hiệu thuốc, nhà thuốc, rồi mua ở trong những các cái siêu thị.
Và các cái sản phẩm mà bán phải nhìn ở trên nhãn là có những cái công bố về chất lượng.
Dịch bệnh diễn biến ngày càng phức tạp.
Vì thế mỗi cơ sở sản xuất cần có trách nhiệm với cộng đồng.
Đừng vì trục lợi mà làm ảnh hưởng tới công tác phòng ngừa dịch bệnh.